Thưa quý vị và các bạn, trong những năm qua, mặc dù còn gặp nhiều khó khăn do địa bàn rộng, địa hình phức tạp, dân số tăng nhanh.
Nhưng bằng nhiều nguồn vốn khác nhau, tỉnh Đắk Lắk đã đầu tư hàng trăm tỷ đồng đưa điện lưới quốc gia đến tận các xã, thôn, buôn, vùng sâu, vùng xa, phục vụ nhu cầu sinh hoạt và sản xuất cho nhân dân.
Nhờ đó, cuộc sống của người dân đã thay đổi toàn diện, bộ mặt nông thôn ngày càng khởi sắc.
Mặc dù thuộc địa bàn thị trấn nhưng trong nhiều năm qua thôn Bình Minh, thị trấn Krông Năng vẫn thuộc thôn đặc biệt khó khăn của huyện Krông Năng.
Năm 2015, được sự quan tâm đầu tư của tỉnh Đắk Lắk, ngành điện đã đẩy nhanh tiến độ thi công đưa nguồn điện lưới quốc gia về phục vụ nhu cầu điện sinh hoạt và sản xuất cho nhân dân trong thôn.
Đúng vào dịp Tết Bính Thân 2016, điện về niềm vui của người dân vỡ òa và cũng kể từ đó cuộc sống của người dân thôn Bình Minh đã hoàn toàn.
Thay đổi. Tất cả bà con ai cũng phấn khởi, có bộ mặt là phấn khởi, đã được là sung sướng, là có điện sáng, tức là khỏi lo là đèn dầu mà có điện, cho nên nhà nào cũng sinh hoạt là nấu có cơm ăn, nấu có cơm chín.
Còn ở xã vùng sâu Cư Đram, huyện Crong Bông có 1.500 hộ.
Với hơn 9.000 nhân khẩu, trong đó đồng bào dân tộc thiểu số chiếm đến 70.
Nhờ có điện, nhiều gia đình đã đầu tư mở rộng sản xuất chăn nuôi như mua bơm điện về tưới cà phê, hồ tiêu, bơm nước giếng lên sinh hoạt.
Mua TV về xem để nắm bắt chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước cũng như kinh nghiệm trong sản xuất chăn nuôi.
Nhờ đó đời sống vật chất tinh thần của người dân ngày càng được nâng cao, số hộ nghèo toàn xã giảm xuống còn 20%, không còn hộ đói.
Ngày xưa thì điện cũng chẳng có mà đường cũng chẳng có, khổ thật. Bây giờ thì nhà nước đã đầu tư rồi thì đúng là nó đỡ hơn nhiều so với ngày xưa. Theo công ty điện lực Đắk Lắk, trong giai đoạn từ 2000.
Ba tới 2015, ngành điện đã đầu tư gần 825 tỷ đồng vào các dự án điện nông thôn trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đến nay các công trình điện đều đã hoàn thành đưa vào sử dụng, góp phần quan trọng trong thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội và đảm bảo quốc phòng an ninh trên địa bàn tỉnh. Trong những.
Năm qua, với sự nỗ lực của ngành điện nói chung và của công ty điện lực Đắk Lắk chúng tôi nói riêng thì cũng đã phấn đấu đưa điện về các cái thôn buôn vùng sâu vùng xa, các bản làng.
Tính đến thời điểm này thì trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk của chúng ta là số hộ có điện là trên 97% số hộ đã có điện lưới quốc gia.
Với sự quan tâm đầu tư của Đảng, Nhà nước và ngành điện đã góp phần đưa Đắk Lắk trở thành một trong những tỉnh có số thôn buôn.
Số hộ dân sử dụng điện lưới quốc gia cao nhất.
Khu vực Tây Nguyên. Từ đây, điện lưới quốc gia đã vươn ra đến các khu vực miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Thực hiện nhiệm vụ xóa đói giảm nghèo, nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Đây cũng là tiền đề quan trọng đưa Đắk Lắk nói riêng, Tây Nguyên nói chung từng bước phát triển theo kịp các khu vực khác trong cả nước.